Tại buổi làm việc với 14 bộ cơ quan mới đây về tình hình cắt giảm các điều kiện kinh doanh, thủ tục hành chính.
Bộ trưởng Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ Mai Tiến Dũng cho rằng.
Cần xem xét hết sức thực chất về hiệu quả cắt giảm, tránh tình trạng gộp văn bản để né tránh.
Văn bản ít đi nhưng trên thực tế thì thủ tục vẫn giữ nguyên.
Đã có trên 50% điều kiện kinh doanh thủ tục hành chính được cắt giảm.
Tuy nhiên, vẫn có tình trạng dồn nhiều văn bản vào một nhưng thủ tục thì không thay đổi.
Bên cạnh đó, công tác kiểm tra chuyên ngành chủ yếu chuyển từ tiền kiểm sang hậu kiểm trước khi thông quan.
Chứ không có nghĩa là xóa bỏ việc kiểm tra như chỉ đạo của Thủ tướng.
Thưa quý vị, những bất cập tại Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Thời Nay.
Vừa qua, Thanh tra Bộ Tài chính đã chính thức kết luận về việc thanh tra chấp hành pháp luật về tài chính.
Kế toán và thuế tại 10 đơn vị của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn.
Thanh tra Bộ đã chỉ ra hàng loạt bất cập trong hoạt động kinh doanh của tổng công ty và các đơn vị thành viên.
Với nhiều dấu hiệu lập lờ trong các khoản thu chi, kể cả những khoản lợi nhuận sau thuế.
Mời quý vị và các bạn đón đọc kỳ 1 Lập lờ từ chuyện phân phối lợi nhuận cổ tức.
Trong khi đó, nâng cao chất lượng giá trị cá ngừ đại dương là nội dung chính của bài viết được đăng tải trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Theo Tổng cục Thủy sản, hiện trên địa bàn ba tỉnh Nam Trung Bộ gồm Bình Định, Phú Yên, Khánh Hòa.
Có hơn 3.330 tàu cá làm các nghề khai thác cá ngừ đại dương.
Để sản phẩm cá ngừ đại dương của Việt Nam làm thế nào đáp ứng theo được các tiêu chuẩn, nhất là các thị trường nhập khẩu khó tính.
Mời quý vị và các bạn tìm đọc nội dung trên trang 2.
Bất cập thuế thu nhập cá nhân theo kinh doanh, đây là vấn đề được báo Thanh Niên đề cập trong số báo ra hôm nay.
Không chỉ các tài xế xe ôm công nghệ, hiện một số cá nhân có các hoạt động khác như là đại lý xổ số, đại lý bảo hiểm.
Cho thuê nhà mặt bằng, phương tiện vận tải cũng đều được tính thuế thu nhập cá nhân và thuế giá trị gia tăng trên doanh thu.
Theo tiến sĩ Lê Đạt Trí, trường Đại học Kinh tế Tp Hcm, thì mức 100 triệu đồng một năm trở lên phải đóng thuế là quá lạc hậu.
Vì tình hình kinh tế đời sống của người dân đã có nhiều thay đổi trong những năm qua.
Chẳng hạn như là học phí, tiền thuê nhà hàng tháng thì đều đã gia tăng so với từ năm 2015 khi mà ban hành quy định thuế liên quan.
Cũng cần phải xem xét để nâng ngưỡng chịu thuế này lên.
Để có thể đảm bảo đời sống cho người dân.
Liên quan đến vụ bắt xưởng sản xuất 13 tấn tiền chất ma túy.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết Bí ẩn phòng thí nghiệm của người Trung Quốc.
Tại Kon Tum, ban chuyên án thu giữ 13 tấn tiền chất dùng để sản xuất ma túy.
Máy điều chế ma túy và đồng thời bắt giữ 14 người có liên quan đến việc điều chế, tổ chức sản xuất ma túy.
Cùng ngày tại Bình Định, công an cũng đã phát hiện một khối lượng lớn hóa chất được cất giữ trong kho.
Gồm 286 thùng phi, trên 300 bao bột và nhiều dụng cụ khác để tinh chế ma túy núp bóng dưới một xưởng nước đá.
Theo điều tra, dưới danh nghĩa hợp tác sản xuất gỗ, một phòng thí nghiệm được dựng lên.
Thế nhưng thực chất là một xưởng sản xuất chất tiền chế chất ma túy cực khủng.
Trong khi đó, trên báo Sài Gòn Giải phóng số ra ngày hôm nay đưa ra cảnh báo những quả bom lửa ở khu dân cư.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại công ty cổ phần bóng đèn phích nước Rạng Đông, quận Thanh Xuân.
Thành phố Hà Nội đã để lại hậu quả rất lớn cho các hộ dân sống trong khu vực lẫn chính doanh nghiệp.
Dù đã nhiều lần cảnh báo nhưng mà nguy cơ cháy nổ từ các nhà xưởng nằm lẫn trong khu dân cư.
Thì vẫn hiện hữu nhiều năm nay và trở thành nỗi bất an của người dân.
Bởi không biết là cháy nổ sẽ xảy ra bất cứ lúc nào.
Trước nguy cơ về ô nhiễm cháy nổ do các nhà máy xí nghiệp và cơ sở sản xuất có thể gây ra.
Chính quyền địa phương, nhất là những tỉnh thành tập trung nhiều nhà xưởng tại các khu vực đông dân cư.
Như Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đều cần phải nỗ lực triển khai việc di rời.
Song đến nay thì tiến độ vẫn hết sức chậm chạp.
Trong khi đó, tác giả bài viết trên báo Hà Nội Mới đặt câu hỏi.
Trung cư cũ xuống cấp nguy hiểm, vì sao vẫn khó di rời người dân?
Để bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản cho người dân sống tại những trung cư xuống cấp.
Nguy hiểm cấp độ D, có nguy cơ sập đổ.
Ubnd tp Hà Nội đã ban hành các quyết định tổ chức di rời khẩn cấp.
Thế nhưng đến nay thì công tác di rời người dân ra khỏi các khu trung cư nguy hiểm.
Vẫn còn gặp không ít khó khăn do chưa nhận được nhiều sự đồng thuận.
Người dân có nhiều kiến nghị thắc mắc như là đơn vị nào sẽ là chủ đầu tư xây lại công trình.
Rồi hệ số đền bù, diện tích và giá mua khi quay về trung cư mới.
Và bao giờ thì được quay về.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của truyền hình Nhân dân.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.